Với kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống, chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như diễn biến của dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có hướng dẫn tạm thời tổ chức hoạt động vận tải của ba lĩnh vực vận tải gồm.
Đường bộ, đường thủy nội địa và hàng hải nhằm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Sở Y tế tp hcm đã yêu cầu các đơn vị thuộc tuyến quận huyện khẩn trương giả soát.
Thống kê số người đã tiêm vaccine covid mười chín trên địa bàn.
Những người đã đến thời gian tiêm mũi thứ hai có thể chủ động ra điểm tiêm chủng để đăng ký.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 ở miền Tây đang có xu hướng gia tăng đáng lo ngại.
Hầu như ngày nào cũng có tên 5-6 tỉnh, thành ở khu vực này góp mặt vào top 10 địa phương.
Có số ca mắc Covid mới cao nhất cả nước.
Trước tình hình các ca dương tính tại miền Tây có xu hướng gia tăng.
Cộng thêm việc tỷ lệ bao phủ vaccine tại các địa phương.
Còn thấp, Bộ Y tế khẳng định chắc chắn sẽ có vaccine phân bổ thêm cho các tỉnh này.
Tình hình dịch bệnh trên thành phố Việt Trì đang diễn biến phức tạp.
Xuất hiện ca nhiễm mới trong cộng đồng.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố ban hành văn bản yêu cầu.
Tạm dừng các hoạt động không thiết yếu từ 12 h ngày 17 tháng 10 năm 2021.
Sau nhiều tháng bị mắc kẹt tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận.
Người dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu mừng rỡ khi được về nhà trong ngày đầu tiên mở chốt trên quốc lộ 51.
Thực hiện nghị quyết 128 của Chính phủ.
Mới đây, Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Nghệ An đã ra văn bản tạm thời về chuyên môn y tế.
Trong đó có quy định đối với những người từ các địa phương khác khi đi qua địa bàn tỉnh.
Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long, Quảng Ninh cho biết đã tạm đình chỉ chức vụ Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hồng Hải.
do thiếu trách nhiệm trong thực hiện phòng chống dịch covid mười chín

Đó là những thông tin sẽ có trong bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay. Sau đây là nội dung chi tiết.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có hướng dẫn tạm thời tổ chức hoạt động vận tải của ba lĩnh vực vận tải gồm đường bộ, đường thủy nội địa và hàng hải.
Nhằm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải thực hiện theo nguyên tắc phân loại cấp độ dịch với 4 cấp độ, tương ứng với nguy cơ thấp, nguy cơ trung bình, nguy cơ cao và nguy cơ rất cao.
Phạm vi đánh giá cấp độ dịch từ quy mô cấp xã. Đối với tất cả các cấp độ dịch, chỉ yêu cầu xét nghiệm một trong các trường hợp như có nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ đến từ địa bàn có dịch ở cấp 3.
Đến từ địa bàn có dịch ở cấp 4 hoặc cách ly y tế ở vùng phong tỏa, không yêu cầu xét nghiệm khi đi lại trong địa bàn.
Với vận tải đường bộ, đối với địa bàn có dịch ở cấp 1, cấp 2, tổ chức hoạt động vận tải hành khách với tần suất bình thường.
Đối với địa bàn có dịch ở cấp 3, vận tải hành khách theo tuyến cố định liên tỉnh, bao gồm cả xe buýt có hành trình từ hai tỉnh trở lên, cho phép hoạt động tối đa không vượt quá 50% số chuyến.
Theo lưu lượng đã được sở công bố và có giãn cách chỗ trên phương tiện, không áp dụng giãn cách đối với xe giường nằm.
Vận tải hành khách theo tuyến cố định nội tỉnh không vượt quá 50% tổng số phương tiện của đơn vị và có giãn cách chỗ trên phương tiện.
Với địa bàn có dịch ở cấp 4, dừng hoạt động vận chuyển hành khách bằng xe ô tô gồm vận tải hành khách theo tuyến cố định liên tỉnh, nội tỉnh, xe buýt, xe hợp đồng, du lịch.
Trừ xe công nghệ dưới 9 chỗ sử dụng hợp đồng điện tử, vận chuyển học sinh, sinh viên.
Đối với xe taxi, xe công nghệ dưới 9 chỗ có vách ngăn với khách, thanh toán điện tử được phép hoạt động không vượt quá 20% tổng số phương tiện của đơn vị và có giãn cách chỗ trên phương tiện.
Mặt khác, đơn vị kinh doanh vận tải hành khách bằng xe ô tô xây dựng và triển khai phương án tổ chức vận tải đảm bảo tuân thủ quy định về kinh doanh.
Điều kiện kinh doanh vận tải bằng xe ô tô và quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Nắm bắt thông tin về luồng tuyến, hành trình, cấp độ dịch do địa phương công bố, yêu cầu lái xe chạy đúng hành trình và chỉ dừng, đỗ dọc đường, ăn uống vệ sinh và đón trả khách tại các địa điểm theo quy định.
Sở Y tế tp hcm vừa yêu cầu các đơn vị thuộc tuyến quận, huyện khẩn trương rà soát, thống kê số người đã tiêm vaccine covid mười chín trên địa bàn.
Những người đã đến thời gian tiêm mũi thứ hai có thể chủ động ra điểm tiêm chủng để đăng ký.
Theo số liệu thống kê của Sở Y tế tp hcm, đến ngày 15 tháng 10.
Thành phố còn hơn 1,6 triệu người cần trích mũi 2, hiện số lượng vaccine dự trù để tiêm mũi 2 đã có đủ.
Để nhanh chóng có thể trở lại trạng thái bình thường mới, thành phố đang đẩy nhanh tiến độ tiêm đủ hai liều vaccine cho người dân cư trú trên địa bàn.
Trước thực tế cần đẩy nhanh tiến độ tiêm đủ liều vaccine cho người trên 18 tuổi.
Chiều 16 tháng 10, Sở Y tế tp Hcm đã có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân tp Thủ Đức và các quận huyện.
Đề nghị các địa phương khẩn trương ra soát lại danh sách người trên 18 tuổi đang cư trú trên địa bàn.
Thống kê báo cáo số liệu về số người đã tiêm mũi 1, số người đã tiêm mũi 2, số người chưa tiêm mũi 2.
Đặc biệt, trong nhóm chưa tiêm mũi 2, cần làm rõ số lượng người đã đến hạn mà chưa được tiêm.
Cũng như các lý do mà họ chưa được tiêm như đã nhiễm COVID-19 nên phải hoãn tiêm, không còn ở nơi cư trú, đã tiêm nơi khác.
Bên cạnh đó, các địa phương cần xây dựng kế hoạch tổ chức tiêm chủng, trong đó áp dụng nhiều hình thức thông tin đến người dân.
Về kế hoạch tiêm chủng, lịch tiêm chủng trên địa bàn, mời gọi người dân đến tiêm mũi 1 và mũi 2 khi đủ thời gian.
Công tác tổ chức cần tạo mọi thuận lợi cho người dân ra tiêm, người dân đủ thời gian tiêm mũi 2 có thể chủ động ra điểm tiêm đăng ký.
Không phân biệt thường trú, tạm trú, chỉ cần là người đang cư trú đều sẽ được tiêm chủng đầy đủ.
Tình hình dịch bệnh COVID-19 ở miền Tây đang có xu hướng gia tăng đáng lo ngại, hầu như ngày nào cũng có tên 5 đến 6 tỉnh thành.
Ở khu vực này góp mặt vào top 10 địa phương có số ca mắc mới COVID-19 cao nhất nước. Theo số liệu do Bộ Y tế công bố, ngày 30 tháng 9.
Tổng số ca mắc mới COVID-19 của 13 tỉnh thành ở miền Tây là 488 người. Đến ngày 9 tháng 10, số ca mắc mới đã tăng lên gần gấp đôi với 938 người.
Và đến ngày 15 tháng 10 tăng lên là 1.191 người.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến tăng số ca mắc mới ở miền Tây, nhưng thực tế từ ngày 1 đến ngày 10 tháng 10, bình quân mỗi ngày khu vực này đón hơn 30.000 người dân.
Từ tâm dịch phía Nam về quê với phương tiện chủ yếu là xe máy cá nhân, trong khi đa phần những người về quê chưa được tiêm vaccine hoặc chỉ mới được tiêm một mũi.
Ngày 15 tháng 10, trong số 40 ca dương tính ghi nhận ở Bạc Liêu thì có đến 39 người về quê. Còn tại Cà Mau, từ ngày mùng 1 đến ngày 15 tháng

686 ca mắc mới, trong đó có đến 555 ca ghi nhận từ dòng người về quê.
Cùng thời điểm, tại một số tỉnh cũng xuất hiện các ổ dịch bùng phát trong cộng đồng.
Bác sĩ Trần Văn Khải, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Sóc Trăng cho biết, nhờ kiểm soát tốt dịch bệnh, ngày 16 tháng 9, Sóc Trăng là tỉnh đầu tiên ở miền Tây áp dụng trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, đến ngày 22 tháng 9, tỉnh phát hiện ổ dịch mới liên quan đến tài xế xe tải chở tôm ở xã Lai Hòa, thị xã Vĩnh Châu, ghi nhận có 29 ca dương tính COVID-19.
Tiếp đó, tỉnh tiếp tục phát hiện ổ dịch xảy ra tại công ty cổ phần chế biến thủy sản Usi.
Mặc dù Sóc Trăng đã kịp thời phong tỏa, cách ly y tế toàn bộ xã Lai Hòa và xã Tài Văn để tập trung khoanh vùng, truy vết, tách F0 ra khỏi cộng đồng, nhưng hai ổ dịch này chưa được kiểm soát, ngăn chặn mà diễn biến rất phức tạp, trong nhiều ngày qua đã lây lan nhanh.
Tỉnh Bạc Liêu cũng đã quyết định thành lập thêm 3 cơ sở thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19, trong đó trưng dụng khu B ký túc xá sinh viên Bạc Liêu, trưng dụng trung tâm bồi dưỡng chính trị huyện Đông Hải và trung tâm y tế huyện Vĩnh Lợi có tổng quy mô 450 giường.
Do tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng đã gửi văn bản khẩn cấp đến tổ công tác đặc biệt của chính phủ để kiến nghị hỗ trợ khẩn cấp 10 bác sĩ, 100 điều dưỡng, 500.000 test nhanh kháng nguyên, 100.000 bộ sinh phẩm xét nghiệm PCR, 50 máy thở các loại, 100.000 bộ trang phục phòng chống dịch cấp độ 3, 100.000 liều vaccine Moderna và 900.000 liều vaccine khác.
Trước thực tế tỷ lệ bao phủ vaccine tại các tỉnh miền Tây còn thấp, thông tin từ Bộ Y tế cho biết.
Chắc chắn sẽ có vaccine phân bổ thêm cho các tỉnh này.
Theo đánh giá của Bộ Y tế, tại Việt Nam tình hình dịch vẫn đang được kiểm soát và có nhiều chuyển biến tích cực.
Trong 2 tuần gần đây, số ca mắc cộng đồng và tử vong giảm.
Tuy nhiên, một số tỉnh nới lỏng giãn cách và các tỉnh thành phố như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai đang có di biến động dân cư lớn trở về quê.
Các địa phương khác trong đó đã ghi nhận nhiều trường hợp nhiễm covid mười chín, khiến nguy cơ dịch bệnh gia tăng trong những ngày tới.
Đòi hỏi cần tiếp tục tăng cường giám sát để phát hiện sớm, xử lý kịp thời với tinh thần không được chủ quan, lơ là.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương chủ động theo dõi chặt chẽ người về từ các địa phương, khu vực có dịch COVID-19 vừa hết giãn cách.
Nhất là từ các tỉnh thành có số mắc covid mười chín cao như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Thực hiện xét nghiệm căn cứ tình hình thực tế của địa phương để tổ chức cách ly phù hợp, cách ly tập trung hoặc cách ly tại nhà.
Theo Bộ Y tế, liên tục 2 ngày gần đây đã có thêm 4 triệu liều vaccine COVID-19 về đến Việt Nam.
Dự kiến trong 2 tuần cuối tháng 10 sẽ tiếp tục tiếp nhận và phân bổ cho các đơn vị, địa phương khoảng hơn 30 triệu liều.
Do đó, để đảm bảo sử dụng vaccine nhanh chóng, hiệu quả, cần tăng nhanh diện bao phủ để kiểm soát tình hình dịch bệnh trong thời gian sớm nhất.
Bộ Y tế cũng khẳng định chắc chắn sẽ có vaccine phân bổ thêm cho các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long.
Tính đến hết ngày 15 tháng 10, cả nước đã triển khai tiêm được hơn 61 triệu liều vaccine.
Trong 2 tuần đầu tháng 10, mỗi ngày cả nước đã triển khai tiêm được hơn 1 triệu liều vaccine.
Trung bình trong cả nước, tỷ lệ tiêm ít nhất một liều vaccine là 57,2% và tỷ lệ tiêm đủ hai liều là 23,9% dân số từ 18 tuổi trở lên.
Tình hình dịch bệnh trên thành phố Việt Trì diễn biến phức tạp, xuất hiện ca nhiễm mới trong cộng đồng.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 thành phố đã ban hành văn bản yêu cầu tạm dừng các hoạt động không thiết yếu từ 12 giờ ngày 17 tháng 10 năm 2021.
Cụ thể, các dịch vụ không thiết yếu.
Vui chơi, giải trí hoặc có tiếp xúc gần như karaoke, quán bar, tiệm massage, gội đầu, dịch vụ internet, phòng tập gym, dịch vụ ăn uống tại chỗ dừng hoạt động.
Dừng tổ chức đối với các hoạt động văn hóa, lễ hội, nghệ thuật, nghi lễ tôn giáo, thể dục thể thao, sự kiện tập trung đông người.
Dừng tổ chức các hoạt động cưới hỏi, tổ chức nhanh gọn, hạn chế tối đa tiếp xúc đối với đám hiếu.
Tất cả các cơ sở giáo dục trên địa bàn thành phố đều dừng hoạt động.
Tiến hành lập các chốt kiểm soát y tế tại xã Chu Hóa, tổ 20 Lang Đài và tổ 21 Mộ Thượng, phường Bạch Hạc để khoanh vùng, truy vết, lấy mẫu sàng lọc, tăng cường thông tin tuyên truyền, khuyến cáo người dân thực hiện nghiêm công tác phòng chống dịch, tự giác khai báo nếu tiếp xúc gần với các trường hợp nghi ngờ mắc COVID.
Sau nhiều tháng bị mắc kẹt tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận, người dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu mừng rỡ khi được về nhà trong ngày đầu tiên mở chốt trên quốc lộ 51.
Ngày 16 tháng 10, ngày đầu tiên tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu áp dụng tạm thời một số biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch, đồng nghĩa với việc ngày đầu tiên người dân muốn ra vào tỉnh không còn phải xin phép lãnh đạo địa phương.
Mặc dù Bà Rịa Vũng Tàu quy định người dân không cần có kết quả xét nghiệm âm tính để vào tỉnh, nhưng địa phương vẫn duy trì chốt kiểm soát này nhằm hướng dẫn người dân thực hiện khai báo y tế trên điện thoại di động hoặc bản giấy.
Do việc dừng lại để khai báo, tuyến quốc lộ 51 chiều từ Đồng Nai về Bà Rịa Vũng Tàu có tình trạng ùn ứ xe kéo dài hàng trăm mét để xếp hàng qua chốt.
Một lãnh đạo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu cho biết, việc ùn ứ là do người dân chưa cài phần mềm VNeID nên mất khá nhiều thời gian hướng dẫn. Sau khi cài đặt và thực hiện khai báo thì nhanh chóng được qua chốt và việc ùn ứ cũng chỉ diễn ra trong khoảng thời gian ngắn.